Đã có rất nhiều gia đình có con em và người thân bị mất tích chưa rõ nguyên nhân đến cơ quan điều tra nhận diện.
Nhưng họ đều xác nhận tử thi không phải là người thân của họ.
Trong khi đó, việc trưng cầu giám định ADN tại Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để xác định ADN trên các mẫu vật thu giữ khi khám nghiệm hiện trường.
Nhằm xác định có hay không có ADN lạ để truy nguyên đối tượng gây án về sau vẫn đang được gấp rút tiến hành.
Bởi vì trong hoàn cảnh không có nhân chứng, mục đích thì chứng cứ tìm được tại hiện trường cũng như trên cơ thể nạn nhân là thứ cơ quan điều tra có thể tin tưởng.
Tại thời điểm này, lực lượng trinh sát đã báo tin về thông tin là có một gia đình đồng bào có con gái mất tích và đã mời ngay người thân của cô gái lên trụ sở công an để nhận dạng.
Cô gái tên là La O Thị Chú, chú tại xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, có đặc điểm tương đối giống với tử thi đó và cũng có một vết sẹo dưới chân.
Chị Chú đã bỏ nhà đi từ ngày 21 tháng 7 năm 2018, trước thời gian phát hiện ra xác chết khoảng một tháng.

Tuy nhiên, tử thi với chị La O Thị Chú cũng không phải là một.
Bởi vì chị Chú có một vết mổ khâu dài ra mặt ở phía trái, không giống với vết thương của tử thi.
Và lại cơ quan điều tra cũng chưa làm rõ được tung tích của nạn nhân, thì lúc này đã tìm ra một mắt xích quan trọng của vụ án.
Theo nguồn tin trinh sát đi xác minh, số điện thoại 01628 885 088 báo về là đã xác minh được chủ số thuê bao là một người đàn ông sống ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Như vậy, 5 ngày sau khi phát hiện ra xác chết tại dãy keo thuộc khu vực thị xã Sông Cầu, cơ quan điều tra đã khoanh vùng được kẻ gây án.